Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sạ Lầm Say Cô Mạn Xít và đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao Lào sang thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chào mừng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Sạ Lầm Say Cô Mạ Xít.
Cùng đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao Lào sang thăm chính thức và tham dự tham vấn chính trị thường niên.
Cấp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Lào lần thứ 6.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao hai bên tích cực duy trì và phát huy cơ chế này.
Qua đó tăng cường trao đổi thông tin, phối hợp, hợp tác hiệu quả hơn.
Góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và Chính phủ hai nước đã tin tưởng giao phó.
Trong việc thúc đẩy quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Cho biết nhân chuyến thăm này, hai bên đã trao đổi kinh nghiệm, đặc biệt là hoạt động ngoại giao kinh tế.
Chúc mừng Việt Nam đảm nhận chức Chủ tịch ASEAN 2020, Chủ tịch AIPA 41.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào khẳng định Lào sẽ làm hết sức mình.
Phối hợp hỗ trợ Việt Nam thực hiện thành công nhiệm vụ của mình.